Những ngày này, Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung đang trải qua đợt nắng nóng gay gắt cùng với các hoạt động chống nắng nóng.
Thì ngư dân tại khu vực âu thuyền và cảng cá Thọ Quang đã chủ động đề cao cảnh giác phòng cháy chống cháy nổ.
Nhất là khi mà neo đậu tập trung.
Sau chuyến đi biển kéo dài 15 ngày và trở về neo đậu tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Anh Trần Văn Hát đã cùng các ngư dân tổng vệ sinh trên tàu.
Thu gọn các ngư cụ có nguy cơ bắt lửa cao để phòng chống cháy nổ, nhất là trong mùa nắng nóng. Tàu mình thì cũng trang bị được phòng cháy chữa cháy đủ, như mình đi làm biển mà thì mình có về nước đó, có bơm nước, máy bơm công suất lớn được.
Theo thống kê, trung bình mỗi ngày cảng cá và âu thuyền Thọ Quang tiếp nhận khoảng hơn 1.000 tàu thuyền.
Từ các tỉnh Quảng Bình đến Bình Định ra vào, tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Do đó, ban quản lý cảng cá đã chú trọng quan tâm và thường xuyên phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy đến 100% tàu ngư tại đây, nhắc nhở bảo dưỡng.
Bảo quản các trang thiết bị chữa cháy theo định kỳ và sẵn sàng ứng phó khi có sự cố xảy ra.
Công tác phòng chống cháy nổ tại cảng cá Thọ Quang này thì ở đây thì trong cảng này đó thì có trong khu vực cảng thì có cái phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ trên sông và giữa chúng tôi và các lực lượng như công an, biên phòng.
Sát phòng cháy chữa cháy thì có cái quy chế phối hợp là kiểm tra, nhắc nhở, hướng dẫn cho chủ tàu để chấp hành đúng các quy.
Trên mỗi tàu thuyền đánh bắt của ngư dân đều có trang bị hệ thống.
Điện, bình ga, bếp ga, lượng lớn dầu để vận hành, tiềm ẩn nguy cơ về cháy nổ nếu có sự cố bất cẩn.
Xảy ra sẽ gây hậu quả đáng tiếc. Chính vì vậy, công tác phòng cháy chữa cháy là một trong những.
Hoạt động được ngư dân và chính quyền địa phương, ban ngành liên quan chú trọng hàng đầu để bảo.
Đảm cho tàu thuyền ra vào cảng cá neo đậu an toàn, nhất là trong quá trình ra khơi đánh bắt hải sản.